Trên địa bàn tỉnh Lạng Sơn, mới đây Chi cục Quản lý thị trường tỉnh cho biết.
Đã bắt giữ 11 xe ô tô tải chở hàng lậu đang tập kết chờ chuyển sâu vào nội địa.
Bên cạnh tỉnh Lạng Sơn, các địa phương khác trên cả nước cũng đang tăng cường các biện pháp.
Đối phó và bắt giữ được nhiều chuyến hàng lậu, hàng giả, hàng nhái, hàng không rõ nguồn gốc.
Đang có xu hướng tăng lên trong dịp cuối năm.
Một xe tải chở hàng lậu này bị bắt giữ khi đang tập kết hàng tại bãi đất xã Hợp Thành.
Huyện Cao Lộc, trong đó có 9 xe ô tô tải và 2 xe ô tô đầu kéo.
Các xe này vận chuyển phụ tùng ô tô cũ và hàng thuốc bắc với tổng khối lượng hàng hóa trên 60 tấn.
Hiện nay, Chi cục Quản lý thị trường tỉnh đã đưa các xe tải chở hàng lậu trên về trụ sở.
Để tiếp tục kiểm tra và xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Theo đánh giá ban đầu, toàn bộ số hàng trên được vận chuyển từ khu vực biên giới.
Thuộc xã Thanh Lòa và Ba Sơn của huyện Cao Lộc ra ngoài tiêu thụ.
Ngày 10 tháng 1, trạm cảnh sát giao thông Phú Lộc thuộc phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Thừa Thiên Huế.
Phát hiện và bắt giữ xe ô tô khách giường nằm BKS 43B 002.74 chạy tuyến Đà Nẵng Viêng Chăn Lào.
Do tài xế Trần Công Minh, sinh năm 1969, trú tại tổ dân phố số 1, thị trấn Phú Lộc, huyện Phú Lộc điều khiển.
Đang chở 5 kiện hàng chứa hơn một tạ nội tạng động vật không rõ nguồn gốc đã bốc mùi hôi thối.
Thời điểm kiểm tra, lái xe không xuất trình được các loại hóa đơn, giấy tờ liên quan tới số nội tạng kể trên.
Tài xế Trần Công Minh khai nhận số nội tạng động vật này là của bà Nguyễn Thị Hiền Vân, sinh năm 1976.
Trú tại tổ dân phố 1, thị trấn Phú Lộc, trở từ Đà Nẵng ra Huế.
Hiện vụ việc được bàn giao cho các cơ quan chức năng huyện Phú Lộc điều tra xử lý.
Theo cơ quan chức năng, Ủy ban Nhân dân thành phố Vinh.
Tỉnh Nghệ An cho biết, trong năm 2017 đã phát hiện xử lý 160 vụ, 178 đối tượng, thu giữ hàng hóa tổng trị giá gần 6,7 tỷ đồng.
Thời gian tiếp theo, Ban chỉ đạo 389 tỉnh Nghệ An đề nghị thành phố Vinh tập trung đẩy mạnh công tác tuyên truyền.
Phổ biến pháp luật đến các cơ sở kinh doanh và người dân, không sử dụng tiếp tay cho hoạt động buôn lậu.
Kinh doanh hàng giả, hàng kém chất lượng, tăng cường kiểm tra kiểm soát và có các biện pháp phòng ngừa.
Chống vận chuyển, kinh doanh hàng giả, hàng nhập lậu, gian lận thương mại, nhất là trong dịp Tết Nguyên đán Mậu Tuất 2018 sắp tới.